Ngày hôm qua thì tại Hà Nội và khu vực Đông Bắc Bộ đã mưa cả ngày.
Không biết là tình trạng thời tiết ngày hôm nay có khá hơn không hả chị Hồng Nhung?
Vâng, anh Kiên và quý vị khán giả thân mến.
Đông Bắc Bộ ngày hôm nay trời vẫn nhiều mây, nhiệt độ không quá 25 độ C.
Vào sáng sớm ngày hôm nay thì mưa nhỏ mưa phùn vẫn xuất hiện ở nhiều nơi.
Tuy nhiên tới trưa chiều thì trời sẽ tạnh ráo hơn.
Tuy vậy thì độ ẩm không khí vẫn còn khá cao.
Nên quý vị có thể sử dụng máy hút ẩm hoặc là bật điều hòa ở chế độ khô để giữ khô ráo cho căn nhà của mình.
Còn Tây Bắc Bộ thì được chắn bởi dãy Hoàng Liên Sơn nên không bị tác động ẩm.
Tuy nhiên, gió tây khô nóng thổi về kèm với độ ẩm cao, có nơi trên 33 độ C thì bà con lưu ý là.
Tuyệt đối không đốt nương rẫy cạnh bìa rừng để không xảy ra cháy.